Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, dù đang tạo được đà phục hồi ấn tượng trong tháng 7.
Tuy nhiên, nhiều nhóm hàng xuất khẩu nhập khẩu chủ lực bất ngờ sụt giảm trong nửa đầu tháng 8.
Tổng trị giá hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam trong kỳ 1 tháng 8 đạt 12,68 tỷ đô la Mỹ, giảm 9%.
Tương ứng giảm 1,25 tỷ đô la Mỹ so với kỳ 2 tháng 7 năm 2015.
Các mặt hàng biến động giảm chủ yếu như máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện.
Hàng dệt may giảm, máy móc, thiết bị, dụng cụ, phụ tùng, gỗ và các sản phẩm từ gỗ, hàng thủy sản.
Đến hết ngày 15 tháng 8, tổng trị giá nhập khẩu của cả nước đạt 150,16 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,7%.
Tương ứng giảm 4,15 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2018.